Bắt giữ đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng côn đã lên nòng.
Bốn viên đạn và một quả lựu đạn.
Đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, bị công an tỉnh Hòa Bình.
Ra quyết định truy nã vào ngày 17 tháng 10 năm 2011 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cỏ Mỹ là một loại chất gây nghiện, khi sử dụng sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần.
Giãn đồng tử, kích động, có thể có những tư tưởng cực đoan gây hại cho mình và người khác.
Mặc dù mới du nhập vào nước ta.
Tuy nhiên, nó lại được giới trẻ tìm đến sử dụng khá nhiều.
Tiềm ẩn nhiều mối nguy hại cho cộng đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Đã bắt giữ một đối tượng có hành vi bán trái phép loại thảo dược gây nghiện này.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thị Lai, chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lai bị bắt khi đang bán ba gói có chứa lá thảo dược màu xanh.
Cho đối tượng Nguyễn Văn Tuấn tại xã Nhân Trạch.
Khám người Nguyễn Thị Lai, lực lượng chức năng thu giữ 27 gói có chứa lá thảo dược màu xanh.
Gói có chứa lá thảo dược màu nâu và bốn gói màu đỏ trắng có dòng chữ Tabaco.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, các gói lá thảo dược trên là ma túy cỏ Mỹ.
Được mua của một đối tượng không quen biết với giá 4 triệu đồng.
Sau đó chia nhỏ để bán kiếm lời.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bản tin xin được tiếp tục với một thông tin.
Đáng chú ý đến từ Hậu Giang.
Công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố đối với hai đối tượng.
Huỳnh Sia và Nguyễn Văn Trọng cùng chú thành phố Vị Thanh về hành vi cướp giật tài sản.
Đồng thời ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Sia và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với tên Trọng.
Theo điều tra, Huỳnh Sia và Nguyễn Văn Trọng rủ nhau đi giật vé số của những người bán vé số dạo.
Để bán lấy tiền tiêu xài.
Thủ đoạn của chúng là một kẻ đóng giả làm người mua vé số, tên còn lại đứng xa cảnh giới.
Rồi nhân lúc nạn nhân không chú ý đã giật lấy hơn 150 tờ vé số, sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Nghe tiếng chi hô của nạn nhân, một số người dân đã vây bắt được tên Sia cùng toàn bộ tăng vật.
Qua điều tra, công an thành phố Vị Thanh đã bắt giữ được Nguyễn Văn Trọng ngay sau đó.
Như chúng tôi đã từng phản ánh về thủ đoạn lừa đảo giả đóng người đi thuê xe ô tô tự lái.
Rồi đem tài sản đi cầm cố.
Và chúng tôi cũng đã có những cảnh báo với các cơ sở dịch vụ này là phải luôn đề cao cảnh giác.
Xác minh rõ nhân thân lai lịch của khách hàng trước khi tiến hành giao dịch.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, trên các địa bàn cả nước thì vẫn liên tục xảy ra những vụ việc đáng tiếc.
Tại Cần Thơ, chỉ trong một thời gian ngắn, một đối tượng đã lợi dụng mối quan hệ.
Và sự tin tưởng của nhiều người đã thực hiện 9 vụ lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Trong đó có những vụ đối tượng đã mang tài sản sang tận Campuchia để cầm cố.
Gây không ít khó khăn cho lực lượng công an khi thực hiện nhiệm vụ.
Phóng sự sau đây tiếp tục là bài học cảnh giác cho tất cả mọi người.
Đến cơ quan công an trình báo lại vụ việc, anh Từ Văn Phát, chú phường Thới Bình.
Quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết, Út là khách hàng quen biết trước đó đã nhiều lần thuê xe của anh.
Ngày 17 tháng 3 năm 2016, Út đến thuê xe ô tô Innova 7 chỗ màu đen với giá thuê là 700.000 đồng một ngày.
Hết thời hạn thuê, thấy Út không mang xe đến, điện thoại thì khất lần.
Sau đó mới phát hiện là xe anh đã bị Út mang đi cầm ở tiệm cầm đồ Hữu Ý.
Ở thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang với số tiền 250 triệu đồng.
Cũng quen trước cũng như qua làm ăn trao đổi thấy Út này cũng đi xe 4 chỗ, bó áo trong quần.
Đồ này nọ cũng tưởng là dân thương gia.
Mình cũng tin tưởng, cũng mướn một hai lần cũng trả tiền sòng phẳng.
Mà đến lần thứ ba rồi là bắt đầu là ông hẹn lần hẹn mòn rồi từ từ ông bận tâm luôn, mất tiêu luôn.
Rồi cũng mình cho thuê ngày thôi chứ đâu có nghĩ mà thuê tháng.
Rồi ông Út cũng kéo dài tới tháng mấy là mình nghi rồi.
Không có đem xe mình về kiểm tra là mình nghi rồi.
Rồi từ chỗ đó tôi mới đi quằn đi kiếm.
Cái này cũng như mình tin người ta quá mình mới mất cảnh giác.
Cái này mình tin người ta quá.
Thấy cái bên ngoài người ta vậy rồi làm ăn sòng phẳng.
Mà mình không biết lý lịch của người ta là đen hay là xấu.
Thì làm ăn thì giao.
Với nhau thì biết vậy thôi.
Anh Từ Văn Phát không phải là nạn nhân duy nhất bị Út thuê xe lấy đi cầm bán.
Từ tháng 5 năm 2015 đến tháng 6 năm 2016, bằng chiêu thức thuê xe 5 ngày trả trước 10 ngày.
Ngày trả trước 20 ngày, thuê với giá cao, Trần Văn Út đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo.
Thuê xe đem đi cầm lấy tiền ở thành phố Cần Thơ và tỉnh Đồng Tháp.
Với tài ăn nói của mình, có chủ xe đã bị Út lừa đến lần thứ ba.
Như chủ dịch vụ cho thuê xe ở thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Thì qua xác minh thì chúng tôi phát hiện được là ngoài vụ việc trên.
Còn đối tượng Trần Như Úc còn lạm dụng tín nhiệm lừa đảo nhiều đối tượng khác.
Trên địa bàn phố Cần Thơ và địa bàn An Giang, Đồng Tháp.
Xét thấy tính chất nghiêm trọng, chúng tôi là dùng biện pháp nghiệp vụ.
Dùng nhiều biện pháp nghiệp vụ xác minh được đối tượng hiện bỏ trốn ở Khánh Hòa, Nha Trang.
cuối tháng sáu trần văn út đã đặt tên là trần văn út
Sau thời gian bỏ trốn khỏi địa phương, được sự vận động của cơ quan công an và gia đình.
Út đã ra cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Do nợ nần, không có tiền tiêu xài và trả tiền thuê xe, Út đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Bằng cách thuê xe rồi mang đi cầm lấy tiền trả tiền thuê xe và tiêu xài.
Cứ như vậy, lợi dụng lòng tin của nhiều người, Út đã thuê xe đem đi cầm hết chiếc này đến chiếc khác.
Cho đến khi bị chủ xe phát hiện, tố giác với cơ quan công an. Bằng cái biện pháp là mình tạo niềm tin từ lúc đầu, đã có niềm tin từ trước, rồi đến khi mình.
Các chủ xe nên là em mới thực hiện được cái hành vi của mình. Mỗi lần em cầm như thế thì còn dư không nhiều thì em cũng dùng cái số tiền đó bỏ túi để tiêu xài cá nhân. Chỉ trong một thời gian ngắn, Trần Văn Út đã thực hiện chót lọt 9 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Đây là lời cảnh báo đối với các chủ cho thuê xe tự lái.
Đừng vội cả tin.
Để rồi trở thành nạn nhân của kẻ lừa đảo. Biển quảng cáo không được chằng buộc kỹ càng khi trời có giông.

Mảng tường bên phải. Chị Lộc cùng con nhỏ đã may mắn thoát ra ngoài qua cửa sau. Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan chức năng đã kịp thời có mặt.
Di rời người dân quanh khu vực hiện trường, bảo đảm an toàn cho người dân.
Và mời đại diện phía công ty có biển quảng cáo đến giải quyết.
Tại xã Nguyễn Huệ, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng vừa xảy ra hai vụ cháy.
Hai ngôi nhà sàn của hai gia đình ông Lương Văn Thành và anh Lương Văn Xuân.
Gây thiệt hại ban đầu khoảng 1 tỷ đồng.
Ngọn lửa bốc cháy từ ngôi nhà của anh Xuân, sau đó lan sang nhà của ông Thành.
Nắng nóng. Đến ngày 28 và ngày 29 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và dông.
Cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 24 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai trời sẽ nhiều mây hơn, nhiệt độ có giảm chút ít.
Có điểm vẫn xuất hiện nắng nóng cục bộ, thời tiết oi nóng.
Sau đó khả năng trong ngày 28 và ngày 29, mưa sẽ xuất hiện trên toàn khu vực.
Lưu ý là đối với các tỉnh thuộc khu vực vùng núi và đồng bằng.
Có khả năng là có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Sẽ có nhiều chuyển biến rõ rệt khi có sự ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Và nhiều khả năng sẽ mạnh lên thành bão.
Người dân cần cập nhật liên tục các bản tin dự báo mới nhất để có những thông tin kịp thời và chính xác.
Tại miền Trung, thời tiết ban ngày chủ yếu cũng là ít mưa, tuy nhiên cường độ nắng sẽ không gia tăng thêm nữa.
Dự báo trong hôm nay và ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ trưa chiều mai dao động trong khoảng là từ 34 đến 37 độ, vùng núi xấp xỉ 38 độ.
Sang đến ngày 28 và ngày 29, nắng nóng.
Sẽ suy giảm, chỉ còn xảy ra cục bộ ở một số nơi vùng núi phía Tây với mức nhiệt trong khoảng 35-36 độ.
Trong khi đó dễ chịu hơn một chút do trời chuyển nhiều mây hơn.
Thời tiết ở Đà Nẵng đến Bình Thuận có nhiệt độ trưa chiều dừng lại trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Chiều tối mưa rông có khả năng xảy ra rải rác trên khu vực, khiến cho nền nhiệt độ về đêm sẽ mát mẻ hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông.
Đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh trong mưa rông.
Sang đến ngày 29, ngày có nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 21 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ trời nhiều mây, có mưa rông tăng về cường độ trong khoảng chiều tối và đêm.
Không loại trừ khả năng có nơi xuất hiện mưa vừa đến mưa to, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nên người dân cần hết sức đề cao cảnh giác.
Từ ngày 29, mưa rông có xu hướng thu hẹp về diện và cường độ, chủ yếu xảy ra rải rác trong.
Khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.